Tính đến 18 h ngày hôm nay mùng 8 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Hiện tổng số ca mắc covid mười chín tại nước ta là 1.100 người.
Tính đến 18 h ngày 8 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới.
Đây là ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Bạc Liêu.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 là 1.100 người.
Trong đó, số ca điều trị khỏi là 1.023 ca, số ca còn đang điều trị là 42 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.250 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 276 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 11.549 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú là 2.425 người.